Lào Cai là địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của cơn lũ lịch sử vào tháng 8 vừa qua.
Tuy nhiên, nhờ sự vào cuộc kịp thời của các ngành chức năng và chính quyền địa phương.
Đến nay sau hơn 4 tháng, đời sống của người dân xã Quang Kim, huyện Bát Sát đã ổn định trở lại.
Kinh tế dần được khôi phục.
Hiện tại toàn bộ số ruộng bị vùi lấp bởi phù sa đã được chính quyền chức năng tận dụng.
Hỗ trợ giống để chuyển đổi canh tác cho người dân sang các loại cây ngắn ngày như khoai lang.
Và các loại rau màu mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Các ao nuôi thủy sản cũng được nạo vét khử trùng để nuôi trồng lại.
Đồng thời chính quyền địa phương cũng kêu gọi các thôn bản không bị thiệt hại do lũ.
Tích cực giúp đỡ các thôn bản gia đình bị thiệt hại, tổ chức liên kết các hộ gia đình chăn nuôi tập trung.
Nâng cao hiệu quả.
Sau hơn 4 tháng đến nay, toàn bộ những điểm bị thiệt hại do cơn lũ gây ra đã được khắc phục.
Các cánh đồng đã xanh tốt trở lại, các điểm trường, nhà cửa bị hư hỏng đã được phục hồi, thu nhập của người dân.
Đã tăng lên, đời sống của người dân không ngừng được cải thiện. Theo đánh giá của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai, các tiêu chí nông thôn mới của xã Quang Kim được giữ vững.
Người dân và chính quyền đang tích cực xây dựng các thôn bản kiểu mẫu phấn đấu đến năm hai nghìn hai mươi.
Xã Quang Kim sẽ đạt danh hiệu anh hùng lao động trong thời kỳ đổi mới.